Trong cả nước, tạo nên sức mạnh tổng hợp để phấn đấu đạt mục tiêu kiềm chế, từng bước giảm số người nghiện trên phạm vi toàn quốc, đồng thời không để phát sinh người nghiện mới. Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ Phạm Anh Nhật sinh năm 1983, trú tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, thu giữ số lượng lớn ma túy cùng 3 khẩu súng, 21 viên đạn và một quả nổ. Nhật bị bắt giữ tại nhà riêng ở xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long. Khám xét, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 17 gói ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy, nhiều viên nén màu hồng và xanh có tổng trọng lượng trên 116 gram, 3 khẩu súng gồm 2 ngắn và một dài, một quả kim loại màu cam giống quả nổ và 21 viên kim loại màu vàng hình viên đạn. Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật. Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đang phối hợp với Công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang mở rộng điều tra và làm rõ vụ cướp giật tài sản xảy ra vào ngày 13 tháng 5 trên địa bàn phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh.
Vụ cướp xảy ra tại tiệm vàng Kim Ngân trên phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh khi một nam thanh niên bất ngờ cầm hai sợi dây chuyền đang xem rồi chạy ra cửa lên xe máy phóng đi.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định đặc điểm của đối tượng có nhiều nét tương đồng với đối tượng gây ra vụ cướp tiệm vàng xảy ra trước đó cùng ngày trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Đó là Nguyễn Văn Xuân sinh năm 1999, trú tại thành phố Hải Phòng. Cường đã bị công an thành phố Bắc Giang bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng khai nhận sau khi gây án tại Chí Linh, đối tượng bán hai sợi dây chuyền được hơn 20 triệu, di chuyển về Hà Nội rồi bay vào thành phố Hồ Chí Minh bỏ trốn.
đối tượng khai nhận sau khi gây án tại chí linh đối tượng bán hai sợi dây chuyền được hơn hai mươi triệu di chuyển về hà nội rồi bay vào tp hồ chí minh

đối tượng khai nhận sau khi gây án tại chí linh đối tượng bán hai sợi dây chuyền được hơn hai mươi triệu di chuyển về tp hồ chí minh